Thưa quý vị và các bạn, chậm tăng trưởng chiều cao ở trẻ là vấn đề khiến các bậc cha mẹ lo lắng.
Đây là một trong những bệnh lý thường gặp, ảnh hưởng đến sự phát triển thể chất cũng như sức khỏe của trẻ.
Việc tầm soát, chẩn đoán sớm và điều trị kịp thời ở giai đoạn vàng sẽ giúp cải thiện quá trình thúc đẩy tăng chiều cao cho trẻ.
Nội dung cụ thể sẽ có trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay với những tư vấn từ chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh. Xin cảm ơn bác sĩ Phan Thị An đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Thưa bác sĩ, như thế nào thì được gọi là chậm tăng trưởng chiều cao ở trẻ em? Bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn về vấn đề này ạ? Chậm tăng trưởng chiều cao của trẻ là một vấn đề phổ

Có một số các nguyên nhân bệnh lý gây ra được cái tình trạng chậm tăng trưởng chiều cao cho trẻ.
Và một số các bệnh lý đó có thể là bệnh lý suy giáp, bệnh lý suy tuyến yên, các bệnh lý bẩm sinh như hội chứng Turner.
Hoặc là một số bệnh lý toàn thân như là suy thận mạn.
Để chẩn đoán được chính xác thì trẻ cần phải được đưa đến khám tại các cơ sở y tế chuyên khoa và đầy đủ để có thể đánh giá được toàn diện và có được những cái kết quả chính xác nhất.
Thưa bác sĩ ạ, bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn những lý do nào thì khiến cho trẻ bị chậm tăng trưởng về chiều cao ạ?
Chúng ta sẽ chia thành hai nhóm nguyên nhân chính, đó là nguyên nhân bẩm sinh và nguyên nhân mắc phải.
Về các nhóm nguyên nhân bẩm sinh thì nó thường là những cái nguyên nhân xảy ra trong thời kỳ bào thai mà chúng ta khó có thể can thiệp được.
Gồm có các bất sản, thiểu sản tuyến yên gây ra một số các bệnh lý bẩm sinh bất thường, một số các hội chứng bất thường như là hội chứng Turner.
Còn một số các nguyên nhân mắc phải thì trẻ có thể mắc một số các bệnh toàn thân, ví dụ như suy giáp, suy tuyến yên, bệnh thận mạn, loạn sản sụn hoặc là các bệnh lý liên quan khác.
Đối với trẻ mà chậm tăng trưởng chiều cao do thiếu hormone tăng trưởng ấy, thì trên có khoảng 40 đến 50% là có tình trạng thiếu hormone tăng trưởng đơn thuần.
Tuy nhiên, bên cạnh đó thì cũng có thể có một vài trường hợp thì cái hormone tăng trưởng đấy nó thiếu trong cái bệnh cảnh chung của bệnh cảnh suy tuyến yên nữa.
Một trong những điều mà rất nhiều bậc phụ huynh quan tâm đó là về cái giai đoạn vàng để có thể phát triển chiều cao ở trẻ em.
Về vấn đề này thì bác sĩ có thêm những tư vấn và những chia sẻ như thế nào ạ?
Theo Tổ chức Y tế Thế giới thì có 3 giai đoạn người ta gọi là giai đoạn vàng để tăng trưởng chiều cao cho trẻ.
Giai đoạn đầu tiên đó là giai đoạn trong thời kỳ bào thai, giai đoạn thứ hai là từ 0 đến 3 tuổi và giai đoạn thứ ba là giai đoạn là bước nhảy vọt ở giai đoạn dậy thì và tiền dậy thì.
Cái giai đoạn này thì chiều cao của trẻ sẽ có những cái bước gọi là những cái bước tăng trưởng vượt trội hơn so với các giai đoạn khác.
Chính vì vậy mà việc mà bổ sung các chất dinh dưỡng, bổ sung các chế độ tập luyện phù hợp cho trẻ ở những giai đoạn này là cực kỳ cần thiết và phù hợp.
Thưa bác sĩ ạ, khi mà các bậc phụ huynh phát hiện thấy con mình có những cái dấu hiệu mà chậm tăng trưởng về chiều cao thì đâu là cái thời gian để có thể can thiệp một cách lý tưởng nhất ạ?
Khi mà phát hiện ra trẻ có tình trạng chậm tăng trưởng chiều cao như thế rồi thì bố mẹ nên đưa trẻ đến khám tại các cơ sở y tế chuyên khoa thì chúng tôi có thể xác định được là cái tình trạng chậm tăng trưởng chiều cao của trẻ này là do các nguyên nhân gì gây ra.
Khi có các nguyên nhân cụ thể rồi thì chúng ta sẽ điều trị được bất kỳ thời điểm nào, sớm nhất có thể là bố mẹ nên đưa trẻ đến khám ở những cơ sở y tế chuyên khoa như thế.
Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi. Việc kiểm tra và tầm soát toàn diện sức khỏe dinh dưỡng cho trẻ sẽ giúp bố mẹ nắm bắt chính xác và phát hiện các vấn đề mà con.